Đảm bảo sự ổn định kinh tế, chính trị, xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, để phát triển nông lâm ngư nghiệp toàn diện theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, gắn với giải quyết tốt vấn đề nông dân, nông thôn hiện nay còn đặt ra rất nhiều khó khăn.
Khả năng cạnh tranh, năng suất, chất lượng của sản phẩm nông nghiệp, sự gắn kết giữa sản xuất và thị trường trong nông nghiệp. Người nông dân sẽ được gì? Đâu là động lực để duy trì sự phát triển bền vững?
Làm được điều này, thách thức lớn đặt ra là người nông dân sẽ được gì, đâu là động lực để duy trì sự phát triển bền vững. Bởi nông dân là đối tượng, đồng thời cũng là chủ thể của nông nghiệp.
Trong quá trình phát triển, chúng ta thiên về phát triển chiều rộng, chưa chú trọng phát triển chiều sâu nên dẫn đến gặp không ít khó khăn trong tiêu thụ sản phẩm, sản xuất thiếu bền vững.
Làm thế nào cho người nông dân, tập huấn cho người nông dân, hướng dẫn người nông dân bằng cái chính sách, bằng cái định hướng, bằng cái tuyên truyền, bằng tập huấn vân vân để người nông dân nhận thức ra được vấn đề đó là gì.
Anh muốn sản xuất được không phải là sản xuất cái gì, số lượng bao nhiêu mà sản xuất ra anh đó bán được ở đâu.
Muốn bán ở đâu thì thị trường đòi hỏi những vấn đề gì ở trong đó, vấn đề về chất lượng, vấn đề về mẫu mã, vấn đề truy xuất nguồn gốc, vân vân.
Thì bây giờ chúng tôi đang hướng cho người dân, tập huấn cho người nông dân để người ta nhận thức ra vấn đề đó.
Nếu làm được vấn đề đó là vấn đề điểm mấu chốt nhất trong sản xuất nông nghiệp.
Từ bỏ lối làm ăn cá thể manh mún, tự trang bị kiến thức.
Không ai khác, chính những người nông dân là lực lượng tiên phong đối diện với những thách thức và góp phần hóa giải thách thức.
Biến cơ hội thành hiện thực, chỉ sản xuất ra những thứ thị trường cần, không tách mình khỏi chuỗi giá trị gia tăng của sản phẩm.
Từ những hộ nông dân phải trăn trở.
Tức là anh phải chuyển đổi thế nào để từ cái cây mà hiệu quả nó thấp chuyển sang làm cái hiệu quả lớn.
Chuyển từ cái đất mà trước đây gọi là khô khan, như cái vùng đất ta đang đứng đây là trước là toàn xi mua thôi.
Chứ biến đi trở thành đồi cam.
Đây là một vấn đề mà trăn trở từ người dân cho đến người lãnh đạo cao nhất của tỉnh.
Trong cái quá trình đó thì nó bù lại thì là rõ ràng là phải từ trên xuống bằng cái công tác vận động chuyển giao kỹ thuật.
Đấy.
Từng khâu, từng vấn đề, từ nhỏ cho đến lớn.
Thời gian qua, các địa phương không ngừng đẩy mạnh các hoạt động nâng cao trình độ, năng lực sản xuất cho nông dân.
Các hoạt động này có những bước đi căn cơ và phù hợp với thực tiễn.
Đã xuất hiện nhiều điển hình nông dân tiên tiến, mô hình sản xuất trong nông nghiệp mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Từng bước khẳng định vai trò nòng cốt của nông dân trong kiến thiết, phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Trước đây thì diện tích đồi rừng này là kiểu cây tự nhiên, cây tạp.
Thì không có thu nhập gì ạ, nói chung là cái làm củi đun vậy thôi. Còn từ khi chuyển sang làm cam, làm vườn thì đời sống gia đình và có khá giả hơn, thu nhập cao nhất.
Nói chung cây cam thu nhập cao nhất trong mọi loài cây, không có cái gì thu nhập quá cây cam hết.
Nói chung là một cây bình quân thế này, cả vườn một cây phải triệu rưỡi 2 triệu.
Còn làm để tự nhiên hoặc trồng cây lấy gỗ, lấy làm giấy, cây keo cho thì cũng không bằng cây cam được.
Nhưng mà cây cam thì nó khó làm hơn.
Là một tỉnh nghèo với xuất phát điểm thấp, những năm gần đây Hà Tĩnh vượt lên trở thành điểm sáng nông thôn mới của cả nước.
Vai trò lãnh đạo, những chủ trương đúng đắn của các cấp ủy Đảng đã huy động được cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân vào cuộc đồng bộ, quyết liệt với những giải pháp, cách làm bài bản, sáng tạo.
Thực chất của cái nông nghiệp mang lại trong hai cái chương trình này, đó là chương trình về Tam Nông, đó là chương trình về mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Thì phải nói rằng.
Là ngành nông nghiệp đã mang lại rất nhiều cái thành tựu từ cái chỗ đất hoang hóa chuyển thành vườn cam, vườn bưởi.
Thì đấy là một quá trình không phải là dễ.
Kể ngay cả những nhà lãnh đạo, nhà quản lý hay là những cán bộ chuyên môn hoặc là hộ nông dân, thì cái đó là cái một bước đi mà và cho đến nay thì phải khẳng định rằng.
Anh em làm khá tốt.
Không dễ gì mà chúng ta có được những cái đồi cam, vườn cam như thế này.
Trước hết là phải khẳng định cho họ là cây này có giá trị cao, thu nhập lớn.
Cái thứ hai là cái sản phẩm đó là đáp ứng cho người tiêu dùng.
Nếu như ta cứ sản xuất theo kiểu này mà người tiêu dùng không chấp nhận thì rõ ràng sản phẩm đi.
Thì đấy chính là những cái bước đi, những cái cách làm ở trong đó, mặc dù nó rất nhiều khâu, nhiều điều, nhiều vấn đề, nhưng mà đó là cách làm để khẳng định được cái sản phẩm.
Có giá trị trên địa bàn và trên đất nước.
Cùng với phát triển kinh tế, chất lượng cuộc sống của người dân ở vùng nông thôn Hà Tĩnh cũng đã hoàn toàn thay đổi khi các khu dân cư kiểu mẫu, vườn mẫu ra đời.
Theo đó, mỗi xã đạt chuẩn nông thôn mới phải có ít nhất một khu dân cư kiểu mẫu.
Tất cả các thôn còn lại phải đạt tối thiểu 50.
Mỗi xã để đạt nông thôn mới kiểu mẫu phải có 100% thôn đạt kiểu mẫu.
Phải nói rằng là Hà Tĩnh là một cái địa phương ở cái vùng chịu cái điều kiện khí hậu rất là khó khăn.
Chính vì vậy cho nên là chúng tôi đã ngay từ đầu đã xác định làm nông thôn mới cũng như làm nông nghiệp là phải là vững chắc.
Và luôn luôn nghĩ đến cái việc ứng phó với những biến đổi khí hậu.
Chính vì vậy cho nên là trong xây dựng nông thôn mới cũng như trong nông nghiệp là lựa chọn những phương pháp bước đi cách làm.
Là phù hợp. Ở nông thôn mới thì tập trung cao về xây dựng ở các khu dân cư nông thôn mới, làm ngay từ từng gia đình, từng vườn hộ.
Chính cái sự hài lòng của người dân với cuộc sống của mình, từ cái thay đổi cả cái tư duy, cái cách nghĩ, cách làm của mình.
Cái sự chủ động nó cao hơn nhiều.
Cái thứ hai là.
Cái bộ mặt của nông thôn phải nói là có những cái thay đổi mà đặc biệt là những người xa về, kể cả là những người mà ở trong địa phương mình.
Trong một thời gian từ khi mà chưa xây dựng nông thôn mới và khi đạt chuẩn thì phải nói là có những cái sự thay đổi rất là lớn.
Đây là một cái cuộc cách mạng là cả cái hệ thống chính trị là phải vào cuộc.
Trong khi vào cuộc thì cũng có những cái nó trăn trở.
Cũng cái khó khăn.
Nhưng mà khi đồng thuận được người dân rồi và biết được cái lời quyền lợi của người dân đem cho người dân thì người dân không kể một cái vấn đề tiền của đất đai.
Thành công đầu tiên trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở Hà Tĩnh.
Đó là nhất quán từ chủ trương đến hành động cho nội dung trọng tâm là phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập cho người dân.
Vai trò lãnh đạo, những chủ trương đúng đắn của các cấp ủy Đảng đã huy động được cả hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp.
Nhân dân vào cuộc đồng bộ, quyết liệt với những giải pháp, cách làm bài bản, sáng tạo.
Sau khi về thực hiện cái chủ trương đường lối của chính sách về là nông thôn mới và gia đình chúng tôi là được Đảng ủy cho chính quyền.
Và ban thường vụ xã xóm là cho làm vườn mẫu.
Thì sau khi phân mẫu thì chúng tôi quy hoạch theo công hành trình của thiết kế của huyện ấy là.
Phía trước là rau công nghiệp.
Còn phía sau là cây ăn quả.
Thì sau khi làm cái vườn mẫu thì chúng tôi thấy là nó thứ nhất là nó đem lại cái hậu quả là vườn khuôn vườn là được đẹp, đẹp hơn.
Và có hiệu quả về kinh tế.
Hàng ngày là đi được là đi thu hoạch rau và bán.
Cũng qua thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, đội ngũ cán bộ của Hà Tĩnh đã sát thực tế hơn.
Trăn trở, tâm huyết với cuộc sống ở vùng nông thôn và được gắn bó thường xuyên với nhân dân.
Đồng thời qua đó, dân chủ cơ sở được phát huy, quyền làm chủ của nhân dân được thể hiện rõ nét.
Người dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Như vậy là vấn đề điểm mấu chốt nhất mà Hà Tĩnh quan tâm, huyện Kỳ Anh quan tâm đó là vấn đề nâng cao đời sống cho người dân.
Nâng cao đời sống cho người dân đó là góp phần thực hiện thắng lợi cái nghị quyết về tam nông.
Bởi vì muốn nâng cao đời sống nhân dân thì phải phát triển sản xuất, mà muốn phát triển sản xuất bền vững thì phải là liên kết.
Đấy, do đó cho nên mấy năm gần đây thì Hà Tĩnh đầu tư rất nhiều cho nông dân về phát triển sản xuất, xây dựng hàng trăm mô hình bằng tất cả các chính sách của tỉnh, đầu tư rất lớn.
Mỗi năm Hà Tĩnh có thể đầu tư là cả trăm tỷ. Riêng huyện Kỳ Anh mỗi năm bỏ vào cho nông dân để định hướng các cái mô hình theo cái chuỗi khép kín này là cũng phải đến là mỗi năm ít nhất 5 tỷ, có những năm 10 tỷ.
Đấy, thì để giúp cho nông dân là phát triển sản xuất, nâng cao đời sống.
Khi mà người dân có đời sống cao, đời sống cao và có cuộc sống ổn định, khi đó mới người ta mới xây dựng quê hương.
Thịt lợn thì bây giờ ông bảo là gom tủ lạnh thì đầy tủ lạnh thịt lợn rồi cũng đóng đá vứt đấy thì có ăn được đâu. Thế giờ mang đi chôn thì nó phí.
Trước kia lợn nái là đẻ là rất mừng, đẻ 7 con cũng mừng.
Nhưng bây giờ thậm chí nó đẻ 12, 13 con lại càng no hơn. Vì là không.

lợn nhà tôi giờ không biết rút đâu thus đàn này chúng tôi là phá sản rồi rất là nguy hiểm
năm lúc daha nghĩ chúng tôi là người nông dân nghĩ cùn

còn cái khoang thứ hai là cái khoang chế biến khoang tổ chức thị trường ông nằm rất kém